Ngày 12 tháng 1, Công an thành phố Thanh Hóa đã đấu tranh triệt phá ổ nhóm tội phạm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet với số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an thành phố Thanh Hóa đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Cầm đầu nhóm đối tượng là Phạm Quân Dũng, sinh năm 1979, trú tại Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Đối tượng Phạm Quân Dũng mặc dù đang được tòa án cho hoãn thi hành án phạt tù về tội đánh bạc, nhưng từ tháng 11 năm 2018 đến nay, Dũng đã lập trang mạng và câu kết với rất nhiều đối tượng trên địa bàn thành phố Thanh Hóa và các huyện Hậu Lộc, Hoằng Hóa, Thiệu Hóa để thiết lập đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự 12 đối tượng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.